Sau nhiều thông tin trái chiều về việc sữa học đường được bổ sung thêm 14 vi khoáng chất đã khiến cho phụ huynh lo lắng và băn khoăn không biết có nên tiếp tục cho con mình tham gia chương trình này hay không.
Tuy nhiên, sau khi có công bố từ các đơn vị chức năng như Bộ Y tế, Viện Dinh dưỡng Quốc gia, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, cùng giải đáp của Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam Vinamilk, các vị phụ huynh đã yên tâm tiếp tục cho con mình sử dụng sữa học đường.
Sau đây là ghi nhận tại một số trường học tại thành phố Hà Nội.
Giờ uống sữa của các em nhỏ trường mầm non Trung Văn đã trở thành thói quen của cả cô và trò. Đến ngay cả những chiếc vỏ hộp sau khi uống hết cũng được xếp thẳng hàng.
Ở lớp con là người uống sữa nhanh nhất. Con rất thích là uống sữa vì sữa phát triển chiều cao ạ. Uống sữa ở trường với các bạn con cũng uống rất nhanh.
Khi xuất hiện thông tin về sữa học đường được bổ sung thêm 14 vi chất khoáng chất đã khiến nhiều phụ huynh.
Tỏ ra hoang mang, lo lắng. Nhưng khi có thông tin chính thức từ phía các cấp quản lý, phụ huynh đã yên tâm hơn khi đăng ký cho con tham gia uống sữa.
Cái nguồn sữa này là nguồn cung cấp các dinh dưỡng cho cơ thể con chúng ta.
Nên là chúng ta cũng không thể đại khái qua loa, tức là chỉ nghe người này nói rồi chúng ta lại đi nói với một người khác.
Tức là nó sẽ dẫn đến cái việc, cái hậu quả, tức là chúng ta chỉ lan truyền qua miệng mà không có cái kiến thức hiểu biết về cái nguồn sữa này.
Chúng ta gây sự hoang mang cho tất cả các bậc phụ huynh và gây cho chính chúng ta ấy.
Vừa qua thì cũng đã có một số cái thông tin đại chúng trái chiều.
Và ngay sau khi có cái thông tin đấy diễn ra thì công ty sữa cũng đã vào cuộc và đã gửi tới các sở, các phòng cũng như là các trường đang thụ hưởng cái chương trình sữa học đường này.
Cái công văn 1583 và khẳng định rằng sản phẩm sữa học đường này có cái chất lượng là phù hợp với chất lượng đã quy định.
Và cũng đã có những cái nghiên cứu lâm sàng và bằng chứng khoa học của Viện Dinh dưỡng.
Và sau đó thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền tới phụ huynh về cái công văn đó.
Và phụ huynh cũng đã rất là yên tâm và đã tiếp tục cho con uống sữa.
Và ngay tại lớp tôi hiện nay thì đã có 100% các con uống sữa.
Phụ huynh thì rất yên tâm cho con đi học và uống sữa.
Còn các con thì lại rất thích uống sữa.
Đến giờ là chỉ chờ uống sữa thôi.
Trường tiểu học Văn Chương, quận Đống Đa sau khi có công bố chính thức về 14 vi chất khoáng chất có trong sữa học đường.
Số lượng học sinh tham gia uống sữa đã lại tăng từ 80% lên 97% học sinh.
Các phụ huynh đều tin tưởng vào chương trình sữa học đường.
Và chất lượng của sản phẩm sữa. Phụ huynh chúng tôi cũng cảm thấy hoang mang và chúng tôi cũng từ giáo viên chủ nhiệm cho đến ban giám hiệu nhà trường cũng gặp được rất là nhiều cái cuộc điện thoại gọi đến và.

Vinamilk có hàm lượng sữa tươi đạt 99,7% đối với loại không đường và 96% loại có đường.
Như vậy, hàm lượng sữa tươi trong sản phẩm trên đạt gần như 100% và không có thành phần sữa bột.
Hiện nay, qua các tài liệu cũng cho thấy chưa nhận được bất kỳ nghiên cứu nào nói việc bổ sung vi chất trong sữa Vinamilk.
Đang cung cấp trong chương trình sữa học đường tại Hà Nội là không tốt cho sức khỏe.
Điều này đã khiến các bậc phụ huynh yên tâm hơn khi cho con uống sữa học đường.